Kính chào quý vị khán giả.
Trong bài phát biểu trực tuyến gửi Quốc hội Ukraine vào ngày hôm qua,
Thủ tướng Anh Boris Johnson đã tuyên bố khoản viện trợ quân sự mới.
Trị giá 300 triệu bảng Anh cho quốc gia Đông Âu này.
Gói viện trợ mới bao gồm các thiết bị tác chiến điện tử.
Một hệ thống radar, thiết bị gây nhiễu hệ thống định vị toàn cầu GPS.
Và hàng nghìn thiết bị hỗ trợ nhìn trong đêm.
Vào tuần trước, Anh đã công bố kế hoạch gửi tới Ukraine.
Các loại xe bọc thép có thể bắn tên lửa.
Cùng các loại tên lửa chống tăng, hệ thống phòng không và hàng tấn thuốc nổ dạng dẻo.
Dự kiến trong những tuần tới, Anh cũng sẽ điều động máy bay không người lái.
Hạng nặng để hỗ trợ hậu cần cho Ukraine.
Các nước phương Tây đã tích cực cung cấp vũ khí cho Kiev.
Đồng thời áp đặt nhiều biện pháp trừng phạt khắc nghiệt đối với Moscow.
Kể từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Trong khi đó, phía Nga cảnh báo sẽ có phản ứng nhanh chóng.
Nếu như các lực lượng bên ngoài can thiệp vào cuộc xung đột hiện nay tại Ukraine.